Tuy nhiên, nhiều người vẫn còn chủ quan dẫn đến xử lý và chăm sóc không đúng cách.
Theo đó, chấn thương không lành hẳn, dễ tái phát, ảnh hưởng đến phong độ cầu thủ.
Thậm chí nghiêm trọng hơn có thể làm suy giảm chức năng vận động.
Khiến người chơi phải từ bỏ đam mê thể thao.
Vậy đâu là những chấn thương thường gặp trong bóng đá và cách xử lý một cách triệt để hiệu quả?
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, đối với các cái bộ môn thể thao, đặc biệt là bóng đá, trong quá trình chơi thì người
Với khớp vai chúng ta có thể gặp đó là trật khớp vai, sai khớp cùng đòn.
Với chấn thương khớp cổ chân, chúng ta có thể gặp đó là đứt dây chằng.
Đặc biệt là dây chằng mác sên trước khi mà chúng ta vào bóng hoặc là chúng ta chạy mà cái cổ chân của ta bị lật vào trong.
Thì nguy cơ đứt cái dây chằng mác sên trước rất là cao.
Ngoài ra có thể là trật khớp cổ chân.
Với khớp khuỷu, chúng ta có thể có tổn thương đó là trật khớp khuỷu.
Hoặc tổn thương đụng dập phần mềm dây chằng quanh khớp khuỷu.
Ngoài ra với những cái chấn thương năng lượng cao thì chúng ta có thể có những cái tổn thương như là gãy xương vùng khớp.
Ví dụ gãy xương đầu dưới xương đùi, gãy nồi cầu, gãy mâm chày hoặc gãy mắt cá trong, gãy mắt cá ngoài, gãy mỏm khuỷu.
Hoặc là gãy mỏm cùng vai ở vùng khớp vai.
Vâng ạ, vậy với những cái trường hợp mà bị chấn thương phức tạp hơn ạ.
Chúng ta sẽ dựa vào những cái biểu hiện như thế nào?
Để biết rằng là những cái trường hợp như thế này thì không nên chủ quan và phải đến ngay các cơ sở y tế chuyên khoa.
Để được các bác sĩ, các chuyên gia thăm khám và điều trị kịp thời ạ?
Có những cái tổn thương cấp tính mà chúng ta cần thiết phải ngay lập tức đưa đến cơ sở y tế.
Đó là những cái trường hợp gãy xương và trật khớp.
Thì ngoài ra thì những cái tổn thương về sau đây chúng ta cần lưu ý sau cái giai đoạn cấp tính.
Đó là các cái dấu hiệu như là khi.
Chấn thương, chúng ta nghe thấy tiếng rắc, tiếng bốp.
Kèm theo đó là cái khớp gối của mình nó sưng nề, bầm tím hoặc là có thể tràn dịch khớp, hạn chế vận động khớp.
Sau cái giai đoạn cấp tính chúng ta điện bất động, nghỉ ngơi, khớp gối đỡ sưng nề, khớp gối của chúng ta thấy yếu, thấy lỏng lẻo.
Thì nguy cơ khả năng cao đó chúng ta có bị đứt dây chằng rồi.
Thì những trường hợp đó cần phải đến.
Hoặc là sau những chấn thương, cái khớp của chúng ta.
Cử động, chúng ta nghe thấy những cái âm thanh phát ra như tiếng lục cục ở trong khớp.
Tiếp đến nữa là sau một thời gian chấn thương, ta thấy cơ của chúng ta teo yếu hơn, đi lại khớp lỏng lẻo.
Thì đây cũng có thể là một cái dấu hiệu của tổn thương đứt dây chằng mà chúng ta cần phải lưu ý để đến cơ sở chuyên khoa về chấn thương chỉnh hình để được thăm khám và chẩn đoán sớm, điều trị sớm.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 và cảm ơn bác sĩ vì những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Các chuyên gia khuyến cáo, khi người chơi thể thao có những biểu hiện như đau, sưng, lỏng khớp, hạn chế hoạt động và sinh hoạt thì cần đến gặp các bác sĩ chuyên khoa để khám, tư vấn và điều trị. Tuyệt đối không được chủ quan, tự ý sử dụng các phương pháp truyền miệng.
Và những loại thuốc không rõ nguồn gốc để điều trị tại nhà. Với những phương pháp mới tiến bộ hiện đại.